Liên quan đến vụ nam thanh niên nghi gây ra vụ cướp tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân, Phan Chu Trinh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã xác định được danh tính đối tượng là Trần Bá Sơn, 23 tuổi, trú tại thành phố Tam Kỳ.
Đối tượng khai nhận ban đầu có ý định vào cướp tiệm vàng nhưng bị chống trả nên đã bỏ chạy.
Ngoài ra, lúc gây ra vụ việc này thì có biểu hiện bị ngáo đá.
Trước đó vào khoảng 6 rưỡi tối qua, một người đàn ông bịt mặt, không đội mũ bảo hiểm đến tiệm vàng Kim Việt đã lớn tiếng uy hiếp rồi dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Ba người trong tiệm vàng dùng ghế và các vật dụng chống trả quyết liệt.
Sau khi đập phá, người đàn ông vứt lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe bỏ chạy.
Đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Thực hiện trót lọt 10 vụ trộm cắp trên địa bàn quận Hải Châu và thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Hồ Trọng Trang vừa bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Trang thừa nhận bản thân thường đến các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn quận Hải Châu vào lúc nửa đêm về sáng.
Lợi dụng các địa điểm này vắng người qua lại, sơ hở trong việc trông coi nên thực hiện đột nhập trộm cắp tài sản.
Đến thời điểm bị phát hiện, Trang đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp.
Hiện công an quận Hải Châu đang truy thu được hai máy tính xách tay, một điện thoại di động và mở rộng làm rõ các trường hợp khác.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau vừa bị lực lượng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang, thu giữ nhiều đối tượng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Phát hiện lực lượng công an đang vây bắt, các đối tượng liền tháo chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, 29 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền đã bị các mũi công tác tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hơn 72 triệu đồng, 18 xe gắn máy, kiểm tra trên người thu giữ thêm 21 điện thoại di động.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.